Đối tượng bị khởi tố là Đinh Thị Then, sinh năm 1989, trú tại thôn Cáp, xã Hồng Dụ, Ninh Giang, làm nghề thu mua sắt vụn.
Trước đó, Then có mâu thuẫn với anh Bùi Ngọc Thành, sinh năm 1979, trú tại thôn Vĩnh Xuyên, xã Vĩnh Hòa, Ninh Giang, là chủ cây thầu xây dựng.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 24 tháng 10, Then đi xe máy mang theo con dao gọt hoa quả đến nhà anh Thành để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi lời qua tiếng lại, Then đã dùng dao đâm ba nhát vào người anh Thành khiến anh tử vong sau đó.
Công an tỉnh Long An vừa khởi tố đối tượng Nguyễn Trường Luân, 24 tuổi, trú ấp Phước Toàn, xã Long Hiệp, huyện Bến Lức về hành vi giết người.
Trước đó, Luân sống chung như vợ chồng với bạn gái tại nhà trọ ở xã Trường Bình, huyện Cần Giuộc.
Giữa tháng 9 năm 2019, Nguyễn Đăng Linh đến thuê phòng trọ đối diện phòng của Luân.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 9 năm 2019, sau khi phát hiện bạn gái ngủ qua đêm tại phòng trọ của Linh nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Luân đánh vào mặt bạn gái.
Linh liền đạp Luân ngã xuống sàn nhà rồi cả hai bỏ chạy.
Luân lấy con dao đuổi theo đâm Linh nhiều nhát khiến Linh tử vong.
Sau đó Luân đến cơ quan công an đầu thú.
Về vụ việc gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Ngày hôm qua, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo về kết quả kiểm tra xem xét thi hành kỷ luật với tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm.
Theo đó, tiến hành kỷ luật đối với
Đảng viên có vi phạm liên quan, phê bình nghiêm khắc 9 đảng viên, đang kiểm tra xem xét đối với 6 đảng viên.
Chưa xem xét theo quy định đối với hai đảng viên đang nghỉ thai sản.
Trong số đảng viên bị kỷ luật có 46 người là cha mẹ của thí sinh được nâng điểm trái quy định.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật đối với ông Hoàng Tiến Đức.
Tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Văn Thủy, tỉnh ủy viên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La bằng hình thức cảnh cáo.
Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang tạm giam Trần Đại Dương về hành vi trộm cắp tài sản.
Lê Văn Lý về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và khởi tố ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Lễ về hành vi trộm cắp tài sản do tại thời điểm gây án Lễ chưa đủ 18 tuổi.
Theo kết quả điều tra, Dương, Lễ và Lý đều là con nghiện cùng ở chung phòng trọ.
Để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài, Dương rủ Lễ cùng đi trộm.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 9, hai đối tượng đi xe máy từ nhà đến một cửa hàng bán điện thoại di động.
Biết chủ nhà đang ngủ say, Dương kêu Lễ đứng bên ngoài cảnh giới, còn Dương đi vòng ra sau trèo lên mái nhà.
Dùng kìm cậy đinh tháo tôn rồi đột nhập vào trong lấy trộm 23 điện thoại di động.
Một số tài sản khác mang về phòng.
Trọ cất giấu và cho Lý một điện thoại.
Trước đó Dương đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm khác, lấy được một chiếc lắc bằng bạc trọng lượng 30 chỉ, một laptop và một xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, qua các đợt đột kích kiểm tra những tụ điểm quán bar, karaoke, vũ trường, nhà nghỉ.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng trăm thanh niên nam nữ dương tính với chất ma túy.
Và trong những chốn ăn chơi ngập ánh đèn màu này vẫn âm thầm lây lan những cái chết trắng.
Đây là những quán bar, karaoke mà công an tỉnh Đắk Lắk vừa đồng loạt đột kích kiểm tra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau những ánh đèn màu của tụ điểm vui chơi giải trí này, lực lượng công an đã phát hiện một đường dây chuyên bán lẻ chất kích thích và ma túy cho nhiều thanh thiếu niên.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng cầm đầu là Hoàng Minh Tuấn.
Em có mua ma túy của một người thanh niên ngụ trên thành phố Buôn Ma Thuột.
Em mua ma túy chủ yếu là sử dụng.
Bên cạnh đó, nếu mà dư thì ai có người quen mà có nhu cầu không biết chỗ lấy thì em sẽ để lại cho.
Phương thức giao hàng là nếu mà khi mà người quen gọi cho em á thì em sẽ gọi người ta qua bàn lấy hoặc là hẹn ra chỗ nào đó rồi đưa cho người ta.
Tiền thì có thể lấy lúc đó cũng được, mà có thể là nếu mà có thể hai hôm sau, 3 hôm sau lấy cũng được.
Kiểm tra nhanh tại ba tụ điểm vui chơi giải trí.
Kết quả bước đầu cho thấy có 88 nam nữ thanh niên dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, trong các tụ điểm trên, lực lượng công an còn phát hiện nhiều thiết bị.
Trên, từ năm 2018 đến nay, Công an Đắk Lắk đã tổ chức đột kích kiểm tra xử lý nhiều quán bar, karaoke, vũ trường, nhà nghỉ trá hình khác trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, thị xã Buôn Hồ và một số huyện.
Những tụ điểm vui chơi giải trí này do buông lỏng quản lý đã để cho rất nhiều thanh thiếu niên vào trong tụ tập lén lút sử dụng ma túy.
Trước tình trạng trên, cơ quan chức năng tiếp tục vào cuộc quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn vấn nạn thanh thiếu niên nghiện ngập, hư hỏng và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ giáo trình có in bản đồ hình đường lưỡi bò được sử dụng làm tài liệu học tập và giảng dạy của khoa tiếng Trung và tiếng Nhật của trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn yêu cầu nhà trường rà soát, báo cáo sử dụng giáo trình theo quy định của pháp luật.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội dừng ngay việc sử dụng lưu hành.
Khẩn trương thu hồi các giáo trình tài liệu có nội dung ảnh hưởng đến quốc phòng an ninh quốc gia, lợi ích cộng đồng hoặc có nội dung xuyên tạc lịch sử.
Ảnh hưởng xấu đến văn hóa, đạo đức, thuần phong mỹ tục và đoàn kết các dân tộc Việt Nam, hòa bình an ninh thế giới hoặc có nội dung truyền bá tôn giáo.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội cần tổ chức rà soát lại toàn bộ quy trình lựa chọn, thẩm định, duyệt và sử dụng giáo trình của tất cả các giáo trình đang được sử dụng.
Lưu hành tại trường, đảm bảo tất cả các giáo trình sử dụng phải đáp ứng đúng quy định, đồng thời khẩn trương làm rõ sai phạm của các cá nhân, đơn vị có liên quan và có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ gửi báo cáo về Bộ Giáo dục và Đào tạo qua vụ giáo dục đại học về kết quả xử lý vụ việc.
Khoảng 10 giờ ngày hôm qua tại quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Đức Vân, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an huyện Ngân Sơn phát hiện và bắt quả tang một vụ vận chuyển mua bán pháo trái phép.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thành Công, Trần Văn Chính cùng chú tại xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 34L.
Theo hướng Cao Bằng, Hà Nội chở 5 thùng pháo hoa có khối lượng hơn 128 kg.
Tại cơ quan công an, Công đã thừa nhận số pháo trên là của mình, được mua tại cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng với số tiền 15 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi tàng trữ vận chuyển hàng cấm, Văn Đức Lấn, chú huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, Sành Phương Anh, chú tỉnh Long An vừa bị công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Rạng sáng ngày 23 tháng 10 năm 2019, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô do Văn Đức Lấn điều khiển chở Sành Phương Anh với nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra và phát hiện trên xe có 4.400 bao thuốc lá hiệu Hero Z.
Bước đầu Lấn và Anh khai nhận số thuốc lá được thuê trở xuống Trà Vinh với tiền công là 900.000 đồng. Ngoài ra cả hai còn thừa nhận gắn biển số xe giả để tránh sự kiểm tra của cơ quan công an.
Là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tráng A Nủ, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại bản Pú Múa, xã Mườn Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội hủy hoại rừng và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là đối tượng Mùa A Phái, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại bản Trạm Púng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Anh Vũ, sinh ngày 3 tháng 1 năm 19.

Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.